Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức họp báo về kết quả công tác đấu tranh hai chuyên án.
Truy bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy.
Tại các bản Tà Dê, Lũng Xá, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đại diện Công an tỉnh Sơn La cho biết, Lóng Luông, huyện Vân Hồ, Sơn La.
Là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, nhất là tội phạm về ma túy.
Toàn xã hiện có khoảng 30 đối tượng truy nã về tội ma túy, 134 người nghiện.
Đối tượng siêu tra hiểm nghi về ma túy, 72 đối tượng đang thi hành án tại các trại cải tạo.
Đối tượng chấp hành xong án phạt tù trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Trước tình hình đó, từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6 năm 2018, Công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức đấu tranh hai chuyên án để truy bắt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy.
Là Nguyễn Thanh Tuân, Nguyễn Văn Thuận.
Kết quả, lực lượng công an đã tiêu diệt hai đối tượng chính là Tuân và Thuận.
Áp chế các đối tượng khác và bắt sống ba đối tượng.
Tang vật thu giữ tại hiện trường số lượng lớn về vũ khí gồm 49 khẩu súng các loại như AK, AR-15, K54, K59.
Bảy quả lựu đạn, hơn 7 viên đạn các loại, 31 hộp chứa đạn cùng nhiều tăng vật khác liên quan.
Cùng với đó, lực lượng chức năng còn phát hiện kho gỗ lớn cất chữ bên trong nhà của hai chùm ma túy.
Lực lượng công an đã bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ vũ khí, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Đại tá Phùng Tiến Triển, Phó Giám đốc Công an tỉnh Sơn La cho biết.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Sơn La tiếp tục phân công lực lượng phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền địa phương ổn định tình hình tư tưởng cho quần chúng nhân dân tại hai bản Lũng Xá, Tà Dê.
Cùng với đó, Công an Sơn La tiếp tục vận động, truy bắt đối tượng truy nã tại địa bàn xã Lóng Luông.
Trọng tâm là tăng cường tuyên truyền, vận động các đối tượng còn lại ra đầu thú.